Trên địa bàn tp Hcm, các hoạt động chăm lo cho công nhân nghèo được Liên đoàn Lao động.
Và các cấp công đoàn triển khai từ rất sớm, thực hiện đồng bộ với nhiều nội dung.
Hình thức phong phú, thiết thực, các hoạt động văn hóa, vui chơi, giải trí, bán hàng bình ổn, v v.
Câu chuyện hôm nay của chuyên mục Thành phố Sống Đẹp chúng tôi sẽ đề cập đến những hoạt động giúp đỡ.
Tương trợ cho các đối tượng là công nhân đang sinh sống và làm việc trên địa bàn tp hcm.
Những việc làm ý nghĩa và nhân văn của các cấp công đoàn và doanh nghiệp trên địa bàn. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Một buổi tối với không khí náo nức của những người.
Khu công nghiệp tp Hcm.
Khi được nhận tấm vé nghĩa tình, niềm vui hiện rõ trên từng nét mặt những người công nhân.
Đây là lần thứ hai em được nhận tấm vé của chương trình.
Chương trình dành tặng quà vé cho công nhân này thế này thật là ý nghĩa.
Em mong muốn là năm nào thì chương trình cũng phát vé cho tụi em để tụi em được về cùng ăn Tết với gia đình.
Khi cầm trên tay tấm vé nghĩa tình, hầu hết người lao động xa quê đều hiểu hết ý nghĩa.
Những tình cảm mà tổ chức.
Công đoàn, doanh nghiệp chia sẻ.
Chia sẻ khó khăn với công nhân lao động, nhiều doanh nghiệp đã tham gia cùng tổ chức công đoàn.
Đây là hoạt động có ý nghĩa và được đồng tình ủng hộ của doanh nghiệp.
Vì sau khi công nhân lao động được đoàn tụ, được đầm ấm bên gia đình những ngày Tết truyền thống của mình.
Thì họ sẵn sàng quay lại doanh nghiệp để tiếp tục lao động sản xuất, cống hiến cho doanh nghiệp.
Qua 10 năm thực hiện, chương trình Tấm vé nghĩa tình đã nhận được sự ủng hộ của hơn 11.000 lượt doanh nghiệp.
Hỗ trợ 269.371 vé xe trao tặng cho công nhân lao động về quê, với tổng số tiền hơn 179,7 tỷ đồng.
Tỷ lệ doanh nghiệp tham gia hỗ trợ vé xe tăng từ 50 đến 70% và nhiều doanh nghiệp đã tự hỗ trợ cho công nhân 100% tiền vé.
Trong đó có doanh nghiệp tổ chức đưa 50 công nhân về quê bằng phương tiện máy bay.
Công nhân về quê bằng phương tiện tàu hỏa và dự kiến năm nay chương trình sẽ trao tặng trên 3.000 vé cho công nhân.
Đa số là có thu nhập nó thấp, hàng năm thì làm cái tích cóp để mà trở về quê thì cũng rất hạn chế.
Xuất phát từ cái việc là cái đề xuất, cái mong muốn của anh chị công nhân, cho nên công đoàn các tổ chức công nghiệp thành phố đã làm được cái việc này.
Nó rất là ý nghĩa, kịp thời hỗ trợ cho anh chị em ở xa quê có điều kiện được về sum họp với gia đình trong cái dịp Tết đến xuân về.
Thứ hai là công đoàn khu cũng đã trực tiếp đến thăm hỏi.
Chúc Tết, tặng quà cho anh chị em.

Quà cho anh chị em công nhân lao động tại các cái khu nhà trọ mà đang làm việc.
công chỉ số có thu nhập tên đăng ký vinh dự kiến qua hệto tỷ
Để chuẩn bị các hoạt động chăm lo Tết năm nay cho công nhân.
Liên đoàn Lao động thành phố và các cấp công đoàn.
Hiện đang tập trung các kế hoạch cụ thể, thiết thực.
Kêu gọi từ các nguồn tài trợ của các đơn vị, nhà hảo tâm trên địa bàn.
Giúp đỡ các gia đình công nhân đặc biệt khó khăn.
Công đoàn Ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp tp hcm.
Dự kiến dịp Tết năm nay sẽ phối hợp cùng doanh nghiệp tài trợ.
Tổ chức nhiều chương trình văn nghệ cho công nhân thuộc các khu chế xuất.
Khu công nghiệp, trao hàng ngàn suất quà cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Phối hợp cùng Liên đoàn Lao động các quận huyện tặng quà cho công nhân.
Tại các khu lưu trú công nhân.
Với góc độ là một người chủ của khu nhà trọ.
Thì gia đình chúng tôi rất là chia sẻ với các bạn ở trong khu này.
Đặc biệt là trong mỗi khi mà dịp Tết về.
Thì khu nhà trọ lại tổ chức những cái phong trào văn nghệ.
Chẳng hạn như là tổ chức tất niên dành cho các anh chị trong khu.
Để cho anh chị có một cái buổi sinh hoạt họp mặt cuối năm.
Để tạo sự gắn bó và đoàn kết hơn trong khu chợ.
Những tháng cuối năm, bao giờ cũng vậy.
Thành phố Hồ Chí Minh lại nhộn nhịp với các hoạt động từ thiện.
Không chỉ với các gia đình chính sách, công nhân lao động tại các khu chế xuất.
Khu công nghiệp.
Mà hoạt động tương thân tương ái được diễn ra khắp mọi nơi.
Tại từng khu dân cư.
Với các hoạt động động viên, giúp đỡ người có hoàn cảnh khó khăn.
Trẻ mồ côi, người già neo đơn, người khuyết tật.
Nhóm từ thiện trong cộng đồng dân cư.
Phải nói quy tụ rất là đông.
Cả trăm một con người.
Trong đó kể cả có người về y tế.
Có người về phụ trách về nấu ăn.
Để khi mà đến với lại nhân dân các cái vùng khó khăn.
Vừa hỗ trợ khám chữa bệnh, hỗ trợ quà và chăm sóc về tinh thần.
Nghĩ rằng đây là một trong những cái truyền thống rất là quý báu.
Của nhân dân Việt Nam nói chung.
Và trong đó có truyền thống nghĩa tình của người dân thành phố.
Với cái mong muốn của thành phố Hồ Chí Minh là.
Vì cả nước cùng cả nước.
Cả nước vì Thành phố Hồ Chí Minh.
Khi mà thành phố Hồ Chí Minh đủ có điều kiện để phát triển kinh tế.
Tạo điều kiện để có cái nguồn cơ sở vật chất.
Để chăm lo cho thành phố, nhân dân thành phố.
Nhưng mà cũng đã kịp thời để chăm lo nhân dân của cả nước.
Nhưng cả nước cũng vì thành phố cung cấp nguồn lao động.
Cung cấp những cái tri thức đến với thành phố làm việc.
Thì những cái nguồn lực đó rất là giúp sức rất là lớn.
Cho các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và có thể nói, những hoạt động nhân ái ngày càng đi vào chiều sâu.
Lan tỏa trong trái tim mỗi người về cái nghĩa cái tình.
Giữa những con người với nhau trong một cộng đồng.
Làm ấm lòng những người lao động từ nhiều miền quê khi đến sinh sống.
Và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một thành phố sôi động nhưng luôn chứa chan nghĩa tình nhân ái. Thưa quý vị, xây dựng thành phố Hồ Chí Minh, thành phố nghĩa tình, cốt lõi chính là phát huy những giá trị.
Nhân dân để đón xem chương trình Thành phố Sống Đẹp của chúng tôi nhé.
Hoặc cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.